Đại hội thể thao toàn quốc lần thứ 8 cũng đã vượt qua hơn nửa chặng đường.
Các nội dung bán kết và chung kết tiếp tục diễn ra đầy sôi nổi và đã có nhiều huy chương được trao.
Sau đây là những cập nhật mới nhất của chúng tôi về các môn thi đấu của đại hội trong ngày hôm nay.
Trong chiều ngày hôm nay đã diễn ra hai trận bán kết đồng đội ba nữ môn cầu mây.
Giữa các đội Hà Nội gặp Quảng Ninh và Sóc Trăng gặp Công an Nhân dân.
Sau các hiệp đấu với tỷ số khá cách biệt, Hà Nội và Sóc Trăng là hai đội giành chiến thắng chung cuộc.
Và sẽ gặp nhau trong trận chung kết diễn ra vào chiều ngày mai.
Trong khi đó, môn đấu kiếm trong chiều nay cũng diễn ra nhiều nội dung quan trọng như bán kết.
Chung kết cá nhân nữ kiếm liễu, bán kết, chung kết cá nhân nam kiếm chém.
Kết quả cuối cùng, đoàn Hà Nội giành huy chương vàng một cách thuyết phục ở cả hai nội dung này.
Và tiếp tục dẫn đầu trong bộ môn đấu kiếm.
Trên bảng tổng sắp huy chương, đoàn Hà Nội vẫn đang chiếm ưu thế với cách biệt tương đối lớn.
So với vị trí thứ hai là đoàn Thành phố Hồ Chí Minh và vị trí thứ ba là đoàn quân đội.
Hai đoàn đang bám đuổi nhau vị trí thứ tư, thứ năm là Thanh Hóa và Đà Nẵng với số lượng huy chương vàng sát sao.
Những ngày tiếp theo của đại hội sẽ tiếp tục là cuộc đua tranh huy chương của các đoàn.
Với nhiều nội dung thi đấu chung kết có thể làm thay đổi vị trí trên bảng tổng sắp cuối cùng.